Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Viện Y học Cổ truyền Quân đội đã tổ chức chương trình khám bệnh, tư vấn sức khỏe, cấp thuốc miễn phí và tặng quà cho đối tượng chính sách, người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh khó khăn tại xã biên giới Tú Mịch, huyện Lộc Bình.
Trong khuôn khổ chương trình, cán bộ y bác sĩ đã tư vấn sức khỏe cho người dân, chủ yếu liên quan tới các bệnh nội khoa, tim mạch, dạ dày, tai mũi họng, xương khớp và cận lâm sàng.
Viện Y học cổ truyền quân đội cũng đã phát miễn phí 20 chủng loại thuốc với gần 8.000 đơn vị thuốc đến 250 người dân, chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số, là đối tượng chính sách, người có công với cách mạng và người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đây là hoạt động thường xuyên của Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn, góp phần chăm sóc bảo vệ sức khỏe nhân dân trong khu vực biên giới, tăng cường tình đoàn kết, yêu thương đùm bọc giữa lực lượng bộ đội biên phòng với nhân dân các dân tộc biên giới.